Liên quan đến ca dương tính COVID-19 là nữ công nhân đang làm việc tại công ty FAPV.
Khu chế xuất Tân Thuận, quận 7, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp Hcm cho biết.
Chị này không có khả năng lây nhiễm cho người khác trong công ty.
Trước đó, ngày 9 tháng 6, sau khi nhận được thông tin một công nhân làm việc.
Tại công ty FAPV mắc Covid-19, lực lượng chức năng đã khoanh vùng những trường hợp tiếp xúc gần.
Và lấy mẫu xét nghiệm 145 người làm cùng phân xưởng.
Từ khi có yếu tố dịch tễ, nữ công nhân trên đã được cách ly tại khu vực phong tỏa.
Từ ngày 31 tháng 5 và kết quả xét nghiệm lần một âm tính nên khó trở thành nguồn lây nhiễm.
Đồng thời, kết quả xét nghiệm 145 trường hợp tiếp xúc gần với bệnh nhân này đều âm tính.
Nên không có khả năng lây nhiễm cho người khác trong công ty.
Trước đó, nữ công nhân là F1 của bệnh nhân 6787, cư trú tại hẻm 245 Nguyễn Trãi, quận 1.
Nữ công nhân cũng đã nghỉ làm từ ngày này.